Mưa to từ ngày 6 tháng 6 đến ngày 11 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã làm một người bị thương do bị đá sạt lở.
Mưa to cũng đã khiến 101 ngôi nhà trên địa bàn tỉnh bị sạt và ngập nước.
Bảy điểm sạt lở với khối lượng đất đá khoảng 21.248 m khối, hiện nay đã thông đường, bảo đảm giao thông tạm thời.
Ngoài ra, đá lở đã khiến 50 mét mặt đường tại quốc lộ 3B bị hư hỏng, 9 cầu tràn bị ngập.
Mưa to khiến 37,6 hectare nông lâm nghiệp và thủy sản bị ngập.
Ước thiệt hại sơ bộ về tài sản hoa màu đến thời điểm hiện tại là khoảng hơn 4 tỷ đồng.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức bảo đảm giao thông thông đường bước 1 đối với các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Đơn vị quản lý khai thác công trình hồ chứa nước thường xuyên theo dõi mực nước trong hồ.
Thực hiện quy trình vận hành hồ chứa bảo đảm an toàn công trình và vùng hạ du.
Chính quyền địa phương cũng đã tổ chức di rời tạm thời người và tài sản tại các điểm sạt lở và có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.